Từ cuối tháng 10 năm 2019, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Kiểm tra khí thải lưu động của các loại xe cơ giới. Sau quá trình kiểm tra, một số phương tiện đã bị lập biên bản.
Đình chỉ hoạt động do vi phạm tiêu chuẩn khí thải.
Xe khách, xe buýt và các loại xe tải đều được kiểm tra ngẫu nhiên nhằm đánh giá thực trạng vi phạm khí thải của các phương tiện.
Cũng như xe khách hay xe buýt, những chiếc xe tải trên đường có dấu hiệu cũ nát đã được lực lượng chức năng lựa chọn để đo.
Ngoài khí thải, các điều kiện an toàn kỹ thuật phương tiện, người lái cũng được lực lượng liên ngành kiểm soát và xử lý.
Kết quả của việc kiểm tra trong những ngày qua cho thấy hầu hết phương tiện đều đạt yêu cầu về quy chuẩn khí thải theo quy định.
Sau một tuần kiểm tra hơn 30 phương tiện của mỗi loại, gồm xe khách, xe buýt và xe tải, kết quả có 3 xe tải, một xe buýt vi phạm.
Không có xe khách nào vi phạm về quy chuẩn khí thải.
Bốn trường hợp vi phạm đều đã được lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt, đình chỉ hoạt động để chủ xe đưa phương tiện đi bảo dưỡng sửa chữa.
Lực lượng chức năng thông qua việc kiểm tra khí thải giữa hai chu kỳ đăng kiểm để đánh giá xem công tác bảo dưỡng.
Duy tu thường xuyên của các chủ phương tiện như thế nào?
Từ kết quả thực tế, đoàn kiểm tra sẽ có kiến nghị về việc có điều chỉnh chu kỳ đăng kiểm với các loại hình phương tiện vận tải này hay không.